Buôn bán hàng cấm. Trần Văn Trường đã sử dụng tài khoản Facebook Thanh Trường đăng bài quảng cáo bán thuốc pháo nổ và các phụ kiện làm pháo hoa nổ trên một nhóm Facebook kín. Tối ngày 22 tháng 4 năm 2023, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nam Định bắt giữ Trường. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trường, cơ quan công an thu giữ được gần 10 kg thuốc pháo nổ, hơn 8 kg pháo hoa nổ, khoảng 200 mét dây cháy chậm, 650 kg phụ kiện gồm cốc giấy, vỏ pháo có nhiều kích thước khác nhau để chế tạo pháo hoa nổ, 80 ống nhựa hình trụ các loại là ống bệ phóng pháo hoa nổ, một khẩu súng hơi cồn, một hộp đạn chì, một số tiền chất.
Để chế tạo thuốc pháo nổ và các phiếu vận đơn. Hiện Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nam Định tiếp tục củng cố, thu thập tài liệu chứng cứ, đấu tranh mở rộng vụ án.
Vâng thưa quý vị, lợi dụng môi trường Internet để bán hàng giả, hàng lậu, hàng cấm, đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, việc xử lý triệt để vấn nạn này còn gặp nhiều khó khăn do việc kiểm soát, định danh tài khoản người bán chưa thật sự chặt chẽ, thường xuyên, liên tục của các sàn giao dịch thương mại điện tử.
Các kênh bán hàng online tạo kẽ hở để các đối tượng lợi dụng đưa hàng hóa vi phạm lên bày bán công khai.
Và mới đây nhất, Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng chuyên sản xuất tự chế pháo hoa nổ để giao bán trên mạng.
Theo tài liệu điều tra, khoảng đầu tháng 12 năm 2022, do không có công ăn việc làm ổn định, Lê Tuấn Cường, sinh năm.
1995, trú tại huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, đã vào mạng internet học cách sản xuất pháo hoa nổ, đặt mua nguyên liệu trên các trang mạng xã hội rồi.
Tự nghiên cứu sản xuất pháo hoa nổ.
Đến tháng 4 năm 2023, Cường thuê căn hộ chung cư thuộc phường Kiến Hưng, quận Hà Đông rồi chuyển toàn bộ nguyên liệu sản xuất và pháo hoa nổ thành phẩm đến để sản xuất mua bán.
Thì em cứ đăng lên trên mạng thì nếu mà có khách ai hỏi mua thì người ta nhắn tin. Bán được có 12 quả. Bán trên mạng xã hội giá với 300, 320 một quả.
Khi biết tin công an quận Hà Đông làm việc tại chung cư đang ở, sợ bị phát hiện, đối tượng bỏ trốn.
Đến ngày 7 tháng 5 năm 2023, Công an quận Hà Đông phối hợp với Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng bắt giữ đối tượng.
Kiểm tra hành chính tại chỗ ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ 34 quả pháo hoa nổ với tổng khối lượng là 12,9 kg cùng toàn bộ nguyên liệu sản xuất pháo hoa nổ.
Đối với các nguyên liệu sản xuất pháo hoa nổ của Cường đều là những vật liệu dễ cháy nổ, không có nguồn gốc xuất xứ.
Cường sản xuất pháo hoa nổ tại căn hộ.
Chung cư CT6 Kiến Hưng, cái việc sản xuất pháo trên căn hộ chung cư này dễ sẽ ảnh hưởng đến việc cháy nổ.
Để trốn tránh sự kiểm tra, đối tượng cũng đã nhiều lần thay đổi chỗ ở, đồng thời khi giao bán cũng sử dụng nhiều tài khoản, sim số điện thoại khác nhau.
Hiện vụ việc đang được điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Áp dụng ngay giãn chu kỳ kiểm định đối với các phương tiện thuộc diện này quy định tại thông tư 02.
Quy định về kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông đường bộ.
Theo đó, chủ xe sẽ không cần phải đưa phương tiện đi kiểm định lại, không cần làm hồ sơ tại các trạm đăng kiểm.
Mà có thể nhận giấy xác nhận giãn chu kỳ đăng kiểm theo hai cách gồm tra cứu thông tin trên ứng dụng trung tâm đăng kiểm của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Hoặc tra cứu trực tuyến trên cổng thông tin điện tử của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Đối với cách tra cứu thông tin trên ứng dụng, giấy xác nhận thời hạn hiệu lực của giấy chứng nhận và tem kiểm định sẽ được cấp cho người dùng.
Giấy chứng nhận này sẽ có mã QR code.
Khi tham gia trên đường, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ quét thông tin qua mã để xác thực thông tin phương tiện.
Với cách tra cứu trực tuyến trên cổng thông tin điện tử, Cục Đăng kiểm Việt Nam sẽ cấp giấy xác nhận thời hạn hiệu lực của giấy chứng nhận.
Và tem kiểm định ghi nhận thời gian đã gia hạn của phương tiện.
Chủ phương tiện có thể tải về điện thoại hoặc in ra giấy để sử dụng khi tham gia giao thông.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua tại nhiều địa phương trên cả nước xuất hiện thủ đoạn làm giả giấy chứng nhận nằm viện.
Với hình thức nội dung na ná như nhau như là bệnh nặng, gia đình vô cùng khó khăn.
Rồi đăng tải lên các hội nhóm trên mạng xã hội nhằm kêu gọi tử thiện.
Để ngăn chặn hành vi lừa đảo của các đối tượng tội phạm, nhiều.
Nhiều bệnh viện bị mạo danh đã đề nghị cơ quan công an vào cuộc điều tra làm rõ.
Giấy xác nhận nằm viện kèm theo hình ảnh và những lời kêu gọi kể lể tường tận về hoàn cảnh đáng thương tâm.
Khiến người xem đồng cảm, thương xót.
Khi sử dụng mạng xã hội thì tôi có thấy nhiều người đăng tải những cái hình ảnh người bệnh mắc bệnh hiểm nghèo.
Để mà kêu gọi từ thiện thì tôi cũng có một vài lần chuyển khoản để ủng hộ.
Đối với những cái hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở Hà Nội thì tôi với các bạn cũng có nhủ lòng thương xót.
Và có lập một cái nhóm từ thiện đến trực tiếp bệnh viện, nhưng mà những cái hoàn cảnh đó đều là giả và không có người bệnh.
Đây không phải là trường hợp cá biệt, bởi trước đó, nhiều bệnh viện tại các tỉnh Kon Tum, Quảng Ngãi, Bình Định.
Đã có công văn trình báo công an đề nghị điều tra hành vi mạo danh giấy xác nhận nằm viện.
Rồi tung lên Facebook để kêu gọi từ thiện nhằm trục lợi.
Hay mới đây tại địa bàn Hà Nội, nhiều bệnh viện cũng xuất hiện trường hợp tương tự kèm theo cả chữ ký của bác sĩ.
Và dấu màu đỏ của bệnh viện, nhưng thực chất đây là những giấy tờ giả mạo.
Tôi đã gặp một số các trường hợp, ví dụ như là họ đã làm giả giấy tờ để giả nghèo giả khổ, lấy lòng thương cảm.
Đối với những người mà có tiền đem đi từ thiện và khi mà tôi biết được là những cái giấy tờ đó là giấy tờ làm giả.
Tôi cảm thấy rất là bức xúc đối với những giấy tờ được làm giả đó để chuộc lợi bởi cái lòng thương đó.
Thì ở Bệnh viện Nội tiết Trung ương đã bị các website, các fanpage giả mạo danh nghĩa bệnh viện.
Và nhân viên bệnh viện.
Tôi cũng đã báo các cơ quan chức năng để chúng tôi vừa xử lý xong thì ngay hôm mùng 4 tháng 5 thì tôi được thông báo.
Là tôi đã có cái fanpage nghi là giả mạo tên là tiến sĩ bác sĩ Phan Hướng Dương, Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Và bạn bè của tôi cũng có nơi cũng lập tức là chụp để gửi về cho tôi biết ngay lập tức.
Thì về cá nhân tôi, đầu tiên tôi hết sức ngỡ ngàng vì không nghĩ là mình lại cũng bị giả mạo như thế.
Và sau khi đọc nội dung tôi thực sự hết sức phẫn uất vì toàn bộ thông tin đấy là sai.
Dù nhiều bệnh viện đã phát đi thông tin cảnh báo tình trạng mượn danh bệnh viện để lừa gạt qua mạng xã hội.
Tuy nhiên vì hám lợi, các đối tượng xấu vẫn liên tục đưa thông tin giả về các trường hợp bệnh nhân đang lâm vào cảnh ngặt nghèo.
Nhất là trẻ em đang điều trị tại bệnh viện để kêu gọi quyên góp.
Rất nhiều người có điều kiện kinh tế muốn đi làm từ thiện và đấy là cái truyền thống của dân tộc ta là lá lành đùm lá rách.
Nhưng mà vấn đề là hiện tại là.
Chúng ta là có rất nhiều các cơ quan mà nếu như mà ai mà muốn có cái tấm lòng mà chia sẻ cho người khác.
Thì nên đến các cái cơ quan của nhà nước, ví dụ như hội Chữ thập đỏ hoặc là những cái hội từ thiện mà phi lợi nhuận.
Hoặc là các cơ quan báo chí cũng có những cái trang, có những cái quỹ từ thiện để giúp đỡ người nghèo.
Thì nên chúng ta nên.
Nếu chúng ta làm được.
Trực tiếp thì chúng ta nên làm.
Còn nếu chúng ta mà không làm tiếp thì chúng ta nên chuyển vào các cái tổ chức, những cái đơn vị mà có uy tín.
Thì nó minh bạch và cái số tiền của chúng ta mà muốn chia sẻ cho cái người người ta đang cần.
Thì đến tận nơi chứ không để cho những cái kẻ xấu lợi dụng là khi mà lấy cái tiền của chúng ta mà lại đi tiêu riêng cho mình.
Điểm chung của các bài viết lừa đảo kêu gọi từ thiện là các trường hợp người bệnh có hoàn cảnh thương tâm.
Kèm theo hình ảnh của bệnh nhân.
Giấy nhập viện, giấy báo chi phí phẫu thuật, biên lai thu tiền tạm ứng và thông tin cụ thể về số tài khoản nhận tiền hỗ trợ.
Tuy nhiên, qua xác minh của bệnh viện, toàn bộ nội dung và hình ảnh của bệnh nhân được đăng tải là giả.
Hình ảnh các hóa đơn chứng từ có trong bài viết kêu gọi quyên góp cũng không đúng sự thật.
Chính vì vậy, người dân cần tỉnh táo, tránh trao gửi tình thương cho các đối tượng lừa đảo.
Tiếp tục với một số tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã chốt phương án kiểm soát khách vào phố cổ từ ngày 15 tháng 5.
Thông tin từ buổi họp báo vào chiều ngày 11 tháng 5.
Cụ thể, từ ngày 15 tháng 5 tới sẽ tập trung kiểm soát khách theo đoàn, bắt buộc phải mua vé.
Khách đi theo nhóm nhỏ lẻ, gia đình sẽ mời mua không ép.
Còn khách đi vào với mục đích khác như ăn tối, uống cà phê, chụp hình cưới thì không phải mua vé.
Cũng không có chuyện dùng người Hội An nhận diện người Hội An hay là phân luồng du khách.
Nguồn thu này sẽ dành cho trùng tu di tích, đảm bảo vệ sinh môi trường và phục vụ du khách.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, chỉ tính riêng tháng 4, xuất khẩu gạo đạt hơn 1 triệu tấn với giá trị 546 triệu đô la Mỹ.
Lũy kế từ đầu năm, xuất gạo của Việt Nam đã tăng gần 41% về lượng và 52% về trị giá so với cùng kỳ năm trước.
Các thị trường xuất khẩu gạo của Việt Nam đều ghi nhận những tín hiệu tích cực, trong đó nổi bật phải kể đến Trung Quốc.
Với kim ngạch xuất khẩu đạt hơn 506.000 tấn, đạt 292,5 triệu đô la Mỹ. Không chỉ tăng về số lượng.
Theo Bộ Công Thương, giá xuất khẩu gạo của Việt Nam đang ở mức cao trong những năm qua và cơ cấu loại gạo xuất khẩu cũng chuyển biến tích cực.
Để duy trì mức tăng trên, Bộ Công Thương khuyến khích các doanh nghiệp cần duy trì ổn định chất lượng gạo.
Theo sát yêu cầu về chất lượng an toàn thực phẩm của từng thị trường.
Tăng xuất khẩu gạo chất lượng cao để tăng giá trị cho các lô gạo xuất khẩu. Bản tin tiếp tục với thông tin về giá cả các mặt hàng nông sản.
Thời điểm hiện tại, giá cà phê trung bình khoảng 53.700 đồng một kg vẫn ở mức cao.
Theo Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam, giá và sản phẩm xuất khẩu cà phê gần đây tăng do thiếu nguồn cung.
Kim ngạch xuất khẩu cà phê 4 tháng đầu năm đã đạt 1,7 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Giá cà phê xuất khẩu cũng có xu hướng tăng, bình quân đạt hơn 2.250 usd một tấn.
Dự báo các tháng tiếp theo, xuất khẩu cà phê của nước ta vẫn thuận lợi do nhu cầu tăng.
Trong khi nguồn hàng trên thế giới không mấy được cải thiện.
Sau một thời gian sốt, giá sầu riêng có thời điểm chạm mốc gần 200.000 đồng một kg.
Hiện chỉ còn khoảng 50 đồng một kg.
Theo các nhà vườn, sầu riêng năm nay trúng mùa với chất lượng khá tốt.
Tuy vậy, giá chỉ còn 70 80 nghìn đồng một kg loại trung bình.
Sụt giảm hơn phân nửa so với cao điểm cách đây vài tháng.
Hiện nay, sầu riêng tiếp tục thu hoạch rộ, đáp ứng cả nhu cầu xuất khẩu và tiêu thụ nội địa.
Với sản phẩm dồi dào như vậy, giá mặt hàng này khó tăng đột biến.
Bản tin tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị.
Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm cho biết, mới đây tại chi nhánh xử lý chất thải thuộc Công ty Cổ phần Nước Môi trường Bình Dương.
Đại diện cơ quan thường trực Ban chỉ đạo 389 tp Hcm, Cục Quản lý thị trường tp Hcm phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tiến hành tiêu hủy hàng hóa của 7 bản án hình sự do Tòa án Nhân dân huyện Hóc Môn, tp Hcm ban.
Tang vật được tiến hành tiêu hủy bằng hình thức cho toàn bộ tang vật vào máy chuyên dụng xay nhuyễn.
Rồi đưa vào lò đốt, gồm gần 32 bao thuốc lá nhập lậu gồm nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Và gần 900 đơn vị sản phẩm hàng hóa giả mạo nhãn hiệu Ajinomoto, giả mạo nhãn hiệu nước mắm Nam Ngư.
Nước mắm Nam Ngư Đệ Nhị và bao bì tem nhãn chai nhựa thùng dùng cho việc sản xuất hàng hóa giả mạo nhãn hiệu.
Đây là một trong những hoạt động thường xuyên của cơ quan thường trực thuộc ban chỉ đạo 389 thành phố.
Lực lượng quản lý thị trường tp hcm nhằm chủ động phối hợp với các lực lượng khác.
Trong công tác đấu tranh chống hàng giả, hàng kém chất lượng trên địa bàn tp hcm.
Theo Sở Công Thương tỉnh Đồng Nai, tổng mức bán lẻ hàng hóa, doanh thu dịch vụ trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai.
Trong tháng 4 vừa qua đạt hơn 21.000 tỷ đồng, tăng 3,4% so với tháng trước.
Tính chung 4 tháng đầu năm nay, tổng mức bán lẻ hàng hóa, doanh thu dịch vụ của tỉnh ước đạt hơn 85,2 ngàn tỷ đồng.
Theo đó, trong tháng vừa qua, giá một số mặt hàng thiết yếu tại các chợ tương đối ổn định.
Nhu cầu mua sắm du lịch của người dân tăng cao vào dịp nghỉ lễ dài ngày.
Hoạt động xúc tiến thương mại trên địa bàn tỉnh được đẩy mạnh, ngành công thương tỉnh có kế hoạch.
Tuyên truyền tuần lễ thương hiệu quốc gia chào mừng Ngày Thương hiệu Việt Nam.
Nhằm tăng cường công tác tuyên truyền về phát triển thương hiệu quốc gia trong cộng đồng doanh nghiệp.
Và xã hội trên địa bàn tỉnh.
Vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam trong các cấp, các ngành, các tổ chức xã hội, cơ quan.
Doanh nghiệp và các tầng lớp nhân dân, góp phần thúc đẩy sản xuất, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Hàng hóa, dịch vụ thương hiệu Việt.
Do đó, tổng mức bán lẻ hàng hóa và dịch vụ tháng 4 năm 2023 ước đạt 21.088,66 tỷ đồng.
Tăng 3,4% so với tháng trước và tăng 14,19% so với tháng cùng kỳ.
Tính chung 4 tháng đầu năm 2023, ước đạt 85.233,1 tỷ đồng, tăng 15,66% so với cùng kỳ.
Tưng bừng chào đón mùa hè, Vietjet tiếp tục khuyến mãi hấp dẫn cho đường bay Ấn Độ.
Chỉ từ 0 đồng vào thứ hai, thứ ba, thứ tư hàng tuần từ nay cho đến ngày 25 tháng 10 năm 2022.
Nhận e-voucher, vé bay hấp dẫn và tích điểm chương trình khách hàng thân thiết SkyJoy thỏa thích.
Từ nay đến ngày 25 tháng 10, mỗi thứ hai, thứ ba, thứ tư hàng tuần.
Khách hàng đều có cơ hội săn vé không đồng tại địa chỉ www.vietjetair.com.
Và ứng dụng điện thoại Vietjet Air áp dụng cho tất cả đường bay giữa Việt Nam.
Điểm khởi hành thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội đến Ấn Độ, điểm đến là Mumbai, New Delhi, Ahmedabad.
Thời gian bay từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 15 tháng 12 năm 2023.
Ngoài ra, khi mua vé máy bay thành công trong giai đoạn từ ngày 10 tháng 5 đến ngày 15 tháng 8.
Khách hàng sẽ nhận được thêm e-voucher giá trị 100.000 đồng sử dụng cho lần bay kế tiếp.
Áp dụng trên toàn mạng nội địa và quốc tế. Hiệu lực sử dụng từ ngày 10 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 12.
Đặc biệt bởi Ấn Độ mùa hè này, khách hàng sẽ được giải trí với bữa tiệc ánh sáng mùa hè hấp dẫn.
Trên tàu bay thân thiện, rộng hiện đại nhất khu vực A330, ghế da êm ái, hạng vé business sang trọng đẳng cấp.
Với nhiều đặc quyền ưu tiên suốt hành trình bay.
Các chuyến bay Ấn Độ của Vietjet luôn được ưu tiên thực đơn riêng biệt.
Với các món ăn được cung cấp bởi nhà hàng Ấn Độ, đảm bảo được hương vị.
Và quy cách chế biến đáp ứng đa dạng sắc tộc và tôn giáo của hành khách.
Sau tháng 3 năm 2023 sôi động, thị trường trái phiếu doanh nghiệp tháng 4.
Chỉ ghi nhận duy nhất một lô trái phiếu riêng lẻ.
Cùng lúc hoạt động mua lại trái phiếu doanh nghiệp lại giảm xuống.
Trong đó, nhóm ngân hàng chiếm 61% giá trị trái phiếu mua lại tại thời điểm tháng 4 năm 2022.
Quy mô trái phiếu mua lại trước ngày đáo hạn tháng 4 đạt gần 11,3 nghìn tỷ Việt Nam đồng.
Giảm 41,61% so với tháng trước và giảm 10% so với cùng kỳ năm 2022.
Giá trị trái phiếu ngân hàng được các tổ chức này mua lại tăng gần 5,64 lần so với tháng trước.
và tăng 2,42 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Động lực mua lại chủ yếu đến từ các ngân hàng lớn như Ngân hàng Quốc tế.
Sài Gòn Thương Tín, Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng và BIDV.
Hầu hết các lô trái phiếu doanh nghiệp 8 trên 12 được các ngân hàng mua lại có kỳ hạn 3 năm.
và có thời gian đáo hạn còn lại đúng một hoặc hai năm hai nghìn hai mươi bốn hoặc hai nghìn hai mươi năm

Bên cạnh đó, tỷ lệ chậm trả tiếp tục tăng lên.
Cụ thể, tính đến ngày 4 tháng 5, thị trường đã ghi nhận 98 tổ chức phát hành chậm.
Thực hiện nghĩa vụ nợ trái phiếu doanh nghiệp.
Tổng giá trị là 128,5 nghìn tỷ Việt Nam đồng, tăng 13,6% so với lần cập nhật vào hồi tháng 4.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp hcm, gọi tắt là Ban Giao thông.
Chủ đầu tư đã có thông tin về tình hình triển khai thực hiện dự án đầu tư xây dựng đường vành đai 3.
Theo chủ đầu tư, đến thời điểm hiện nay, nguồn vật liệu cung cấp cho dự án vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh đã sẵn sàng.
Và sẽ có biện pháp đảm bảo phục vụ công tác thi công liên tục đến hoàn thành dự án.
Từ nay đến cuối tháng 6 năm 2023, chủ đầu tư sẽ triển khai tổ chức đấu thầu.
Lựa chọn các nhà thầu xây lắp tư vấn và ký kết hợp đồng để khởi công công trình.
Về tình hình nguồn vật liệu cát đắp nền cho toàn dự án vành đai 3 tp hcm, khối lượng là 7,2 triệu m ba.
Ban giao thông cho biết, theo báo cáo của tổ công tác vật liệu liên tỉnh.
Nguồn cát đắp nền đã đáp ứng khoảng 5,8 triệu mét khối, đạt khoảng 80,5%, sẵn sàng phục vụ cho công tác khởi công dự án.
Và phục vụ thi công trong các năm 2023, năm 2024 và đầu năm 2024.
Riêng đối với 1,4 triệu mét khối còn lại, phục vụ thi công năm 2025, tổ công tác cũng đã làm việc với các địa phương.
Và các mỏ có thể đảm bảo cung cấp đầy đủ khối lượng này và sẽ tiếp tục tiến hành thủ tục liên quan.
Với Bộ Tài nguyên Môi trường và các địa phương trong thời gian tới.
Thưa quý vị, sau hơn 100 năm hoạt động ngã màu theo thời gian, chợ Bến Thành vừa được thay áo mới.
Sau khi bốn cửa chính được sơn sửa lại và tạo nên một diện mạo mới cho ngôi chợ hơn 100 năm tuổi này.
Trở thành điểm đến mới thu hút người dân và du khách.
Chợ Bến Thành nằm ở trục đường Phan Bội Châu, Phan Chu Trinh, Lê Thánh Tôn, công trường Quách Thị Trang.
Năm 1985, chợ Bến Thành được cải tạo và sửa chữa lớn.
Cuối tháng 4 vừa qua, Sở Văn hóa Thể.
Thao Tp Hcm và các bên liên quan.
Thống nhất ý kiến việc sơn sửa lại chợ.
Thực hiện trên bốn mặt tiền, theo đúng màu sắc hiện hữu để bảo vệ phát huy giá trị công trình.
Cổng chính chợ Bến Thành được thay áo mới.
Với tháp đồng hồ được người xem là biểu tượng của thành phố Hồ Chí Minh.
Các bức phù điêu bằng gốm sứ bên ngoài mặt tiền chợ đều được sơn lại phần khung.
Riêng phần họa tiết của phù điêu được giữ nguyên bản.
Sau khi được sơn sửa chỉnh trang, mặt tiền chợ Bến Thành đã khang trang sạch đẹp.
Nhiều người dân và du khách thích thú check-in sau khi chợ Bến Thành được thay áo mới.
Theo ban quản lý chợ Bến Thành.
Kinh phí thực hiện việc chỉnh trang từ nguồn xã hội hóa và sự tham gia đóng góp của các tiểu thương.
Ngoài việc sơn lại mặt tiền chợ.
Sắp tới, đơn vị này sẽ lắp đặt thêm hệ thống chiếu sáng mỹ thuật vào ban đêm.
Hiện nay, số lượng sạp hoạt động trong chợ đã chiếm hơn 90%.
Lượng khách vào chợ tham quan mua sắm khoảng 8 lượt khách mỗi ngày.
Chiếm phần lớn là khách nước ngoài.